Chính quyền tỉnh Seine-Maritime ở miền Bắc nước Pháp thông báo đã có 8 trường học ở tỉnh này phải sơ tán toàn bộ học sinh sau khi xuất hiện nhiều tin nhắn đe dọa tấn công.
Thông cáo báo chí của chính quyền tỉnh Seine Maritime nêu rõ, dù chưa có mối đe dọa thực sự nào được xác nhận.
Song các trường học vẫn cho sơ tán học sinh để cảnh sát tiến hành điều tra.
Theo nhật báo Le Figaro của Pháp, cảnh sát đã bắt giữ một thiếu niên 17 tuổi để điều tra liên quan đến những đe dọa tấn công vào các trường học.
Tuy nhiên, văn phòng công tố thành phố Rouen của tỉnh Seine Maritime từ chối cung cấp thông tin chi tiết do cuộc điều tra vẫn đang diễn ra.
Trước đó một ngày, một số trường học trên khắp nước Pháp cũng đã sơ tán học sinh sau khi nhận được các tin nhắn đe.